Bị phát hiện vi phạm nồng độ cồn, người đàn ông không những không chấp hành xử phạt vi phạm hành chính.
Mà còn dùng đá ném vỡ kính ô tô của cảnh sát giao thông.
Đó là Hà Văn Huấn, sinh năm 1982, trú tại huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định.
Huấn vừa bị khởi tố về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Vào ngày 9 tháng 2, trong quá trình làm nhiệm vụ, tổ công tác cảnh sát giao thông.
Công an huyện Vân Canh đã phát hiện Hà Văn Huấn có dấu hiệu say xỉn trong quá trình điều khiển xe mô tô.
Nên yêu cầu dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Kết quả vi phạm 0,232 mg trên một lít khí thở.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện.
Nhưng Huấn không những không chấp hành mà còn bỏ về nhà.
Chiều cùng ngày, khi tổ công tác chuyển địa điểm tuần tra di chuyển ngang qua nhà Huấn.
Thì bất ngờ bị Huấn dùng đá ném vỡ hoàn toàn kính chắn gió phía sau của xe tuần tra.